Liên quan đến vụ hỗn chiến ở Hóc Môn khiến hai người thương vong vào ngày hôm nay.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hcm cho biết sẽ khởi tố vụ án, khởi tố bị can và tạm giam 12 người.
Để điều tra về hành vi giết người, cố ý gây thương tích và gây dối trật tự công cộng.
Trước đó vào 0 giờ ngày 18 tháng 3, do xuất phát từ mâu thuẫn trên mạng xã hội.
Hai nhóm thanh niên đi trên nhiều xe máy cầm theo hung khí xảy ra xô xát trên đường Trần Văn Mười.
Xã Xuân Thới Thượng, huyện Hóc Môn. Vụ việc nêu trên khiến một người thương và một người chết.
Bước đầu, người tử vong được xác định là nam thanh niên 24 tuổi trú tại huyện Hóc Môn.
Nhận được tin báo, công an huyện Hóc Môn đã phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an tp Hồ Chí Minh.
Và các đơn vị chức năng khám nghiệm hiện trường, trích xuất dữ liệu camera an ninh.
Cũng như lấy lời khai của những người liên quan để phục vụ công tác điều tra.
Công an quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng vừa khởi tố bắt tạm giam hai.
Công nhân xây dựng gây ra vụ trộm đột nhập vào cửa hàng điện thoại di động.
Vào ngày 18 tháng 3 vừa qua, lấy cắp 15 điện thoại gây thiệt hại hơn 100 triệu đồng.
Qua điều tra, công an phường Hòa Khánh Bắc, quận Liên Chiểu nghi vấn Bùi Văn Sinh.
Quê ở tỉnh Thanh Hóa, công nhân ở một công trình xây dựng là thủ phạm.
Khi người này khoe với nhiều đồng nghiệp có nhiều điện thoại mới.
Mở rộng điều tra, công an mật phục phát hiện một thanh niên tới tiệm cầm đồ bán điện thoại di động.
Qua khai thác, người này khai tên Nguyễn Quốc Hiệp, quê ở tỉnh Quảng Nam.
Thừa nhận đã tham gia vụ trộm cắp, đồng thời xác nhận Sinh chính là kẻ chủ mưu.
Theo khai nhận, Sinh đã có hai tiền án trộm cắp tài sản.
Sau khi ra tù, Sinh rời quê Thanh Hóa vào Đà Nẵng.
Ban ngày Sinh làm thợ hồ, nhưng ban đêm thì tìm kiếm cơ hội trộm cắp và rủ Hiệp cùng tham gia.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Đồng Nai đã ngăn chặn kịp thời một vụ tụ tập.
Có dấu hiệu đua xe trái phép gây mất an ninh trật tự trên địa bàn xã Hàng Gòn, thành phố Long Khánh.
Khoảng 2 giờ 10 phút ngày 27 tháng 3, khi đến km số 4 quốc lộ 56 xã Hàng Gòn, thành phố Long Khánh.
Tổ tuần tra phát hiện có một nhóm đối tượng tụ tập có dấu hiệu đua xe trái phép.
Khi thấy lực lượng công an, các đối tượng đã bỏ chạy cùng với phương tiện.
Tổ công tác phát hiện một xe ô tô chở một người và một xe máy không có biển số.
Đối tượng khai nhận chở xe từ huyện Vĩnh Cửu xuống quốc lộ 56.
Tiến hành truy xét, tổ công tác phát hiện thêm một xe tải bên trên xe chở 8 thanh niên.
Các đối tượng khai nhận chở hai xe mô tô từ tỉnh Bình Thuận vào quốc lộ 56 để tham gia đua xe.
Ngoài ra, tổ tuần tra còn phát hiện thêm nhiều đối tượng bỏ chạy vào nhà dân.
Qua kiểm tra, tổ tuần tra phát hiện thêm 14 chiếc xe mô tô không có biển số và giấy chứng nhận đăng ký xe.
Công an huyện Dầu Tiếng, tỉnh Bình Dương đã tạm giữ ba đối tượng gồm Đinh Trường Út.
Chú tại Cà Mau, Nguyễn Quang Vũ, chú tại Bình Dương.
Và Nguyễn Văn Luận chú tại Hậu Giang để điều tra làm rõ về hành vi cướp tài sản.
Qua làm việc ban đầu, các đối tượng khai nhận để có tiền tiêu xài cá nhân đã rủ nhau đi cướp tài sản.
Trong thời gian ngắn, nhóm này liên tiếp gây ra 8 vụ cướp.
Thủ đoạn của các đối tượng là điều khiển xe mô tô đến những đoạn đường vắng.
Nếu phát hiện phụ nữ đi một mình sẽ áp sát, đạp xe nạn nhân và dùng nhiều hung khí để uy hiếp, khống chế và cướp tài sản.
Chỉ trong thời gian ngắn từ ngày 23 tháng 3 đến ngày 26 tháng 3.
Nhóm đối tượng đã liên tiếp gây ra 8 vụ cướp tài sản trên địa bàn xã An Lập, huyện Dầu Tiếng và xã An Điền, thị xã Bến Cát.
Hiện lực lượng công an đang truy xét các đối tượng còn lại để xử lý theo quy định.
Còn tại Đắk Lắk, Công an huyện Krông Búc vừa ra quyết định khởi tố hai đối tượng có nhiều tiền án.
Chuyên đột nhập nhà dân ở các tỉnh thành để trộm cắp với nhiều thủ đoạn tinh vi.
Các đối tượng gồm Nguyễn Viết Chiến và Phạm Văn Đào.
Cùng chú tại huyện Phú Ninh, tỉnh Quảng Nam.
Trước đó, Chiến và Đào dùng xe máy đi qua các tỉnh dọc quốc lộ 14 để dò la.
Khi đến xã Pâng Drang, huyện Crong Búc thì phát hiện một nhà dân khóa cửa.
Hai đối tượng đã đột nhập đục phá kết, lấy đi 60 triệu đồng tiền mặt cùng nhiều trang sức bằng vàng.
Với tổng trị giá khoảng 120 triệu đồng.
Ngoài ra hai đối tượng này còn phá hỏng nhiều tài sản như camera, chuông báo động.
Máy đo độ cà phê của hộ dân trên với tổng thiệt hại khoảng 82 triệu đồng.
Khai thác, các đối tượng còn khai nhận trước đó đã đột nhập hai nhà dân ở tỉnh Gia Lai.
Trộm cắp nhiều tiền mặt và trang sức bằng vàng với tổng trị giá khoảng 530 triệu đồng.
Chiều 27 tháng 3, mưa lớn kèm theo rông lốc khiến cho 93 căn nhà và nhiều diện tích hoa màu.
Cây ăn trái của người dân ở xã biên giới Phú Hữu, huyện An Phú, tỉnh An Giang thiệt hại nặng.
Thống kê bước đầu của huyện An Phú, vụ rông lốc không gây thương vong về người.
Nhưng khiến ba căn nhà sập hoàn toàn, 90 căn tốc mái, vách và nhiều diện tích hoa màu.
Cây ăn trái của người dân ở ba ấp gồm Phú Thạnh, Phú Hòa, Phú Hiệp, xã biên giới Phú Hữu.
Huyện An Phú, tỉnh An Giang bị thiệt hại nặng.
Chiều cùng ngày, lãnh đạo huyện An Phú, tỉnh An Giang đã huy động lực lượng phương tiện.
Hỗ trợ người dân khắc phục rông lốc, di chuyển đồ đạc, nhà cửa, bố trí nơi ở tạm.
Đồng thời khẩn trương ra soát, nắm thông tin các trường hợp bị thiệt hại để kịp thời hỗ trợ cho người dân.
Quyết liệt ngăn chặn xử lý nạn xe quá khổ quá tải là quyết tâm của lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Quảng Nam.
Nhằm lập lại trật tự an toàn giao thông trên địa bàn, trong đó thì tập trung vào tuyến quốc lộ 14B.
Và các tuyến đường tỉnh lộ. Ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân tại tỉnh Quảng Nam.
Địa bàn huyện Đại Lộc, tỉnh Quảng Nam từ lâu đã là điểm nóng về.
Vi phạm an toàn giao thông khi mỗi ngày có hàng trăm lượt xe ben tải vận chuyển khoáng sản.
Lưu thông trên các tuyến đường DT 605, DT 609, quốc lộ 14B.
Tình trạng xe quá khổ quá tải lưu thông trên đường với tốc độ cao khiến người dân bức xúc.
Tiềm ẩn nguy cơ tai nạn giao thông.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh đã liên tục ra quân tuần tra kiểm soát xử lý vi phạm.
Tuy nhiên, khi có bóng dáng lực lượng cảnh sát giao thông là các xe dừng lại.
Tại các khu vực cây xăng, bãi trống để nghe ngóng.
Cùng lúc đó xuất hiện các đối tượng cảnh giới thông báo hoạt động của lực lượng cảnh sát giao thông đến các tài xế.
Ý thức chấp hành pháp luật của lái xe thì vẫn còn cố tình chở hàng quá tải. Khi.

Cảnh sát giao thông đã xử phạt hơn 500 trường hợp vi phạm tải trọng.
Các lỗi chủ yếu cơi nới thùng xe để cát đá nước rơi vãi xuống đường.
Chở hàng vượt quá chiều cao cho phép.
Ngay cả khi bị phát hiện, các tài xế cũng tìm đủ lý do cho lỗi vi phạm.
Em nghĩ là không quá tải nhưng hôm nay nó quá một chút ít là em nghĩ do nó trời mưa nhiều quá, nó cát nó ướt.
Với lại đôi lúc bùn đất nó dính trong xe nó cũng nó lên ký.
Việc xử phạt các vi phạm quá tải quá khổ trên đường chỉ là giải quyết phần ngọn.
Của vấn đề, một trong những nguyên nhân chính khiến tình trạng xe quá tải lộng hành.
Là do trên địa bàn có nhiều mỏ khai thác khoáng sản như đất cát.
Các xe ben đến mua đất cát nhưng không tuân thủ pháp luật về giao thông.
Cố tình cơi nới thành thùng, chở có ngọn để ăn gian khối lượng.
Bên cạnh việc xử lý các xe tải của các doanh nghiệp vận tải vi phạm.
Lực lượng cảnh sát giao thông còn xử lý nghiêm các doanh nghiệp khai thác khoáng sản.
Để xảy ra tình trạng các xe tải vi phạm quá khổ quá tải từ bến bãi của doanh nghiệp quản lý.
Việc tổ chức ký cam kết đảm bảo trật tự an toàn giao thông đối với các doanh nghiệp.
Là hoạt động thiết thực để gắn trách nhiệm của doanh nghiệp trong chấp hành pháp luật.
Đối với nhân viên của chúng tôi thì tôi sẽ chắc chắn một điều là tôi sẽ thực hiện theo đúng.
Đúng những cái cam kết tôi đã ký và đã được đội cảnh sát giao thông số 2 của tỉnh Quảng Nam.
Chúng tôi sẽ thực hiện theo đúng và sẽ cam kết rằng sẽ về dán giá trước cái chỗ cabin của lái xe.
Để quán triệt lái xe tuyệt đối phải chấp hành theo đúng quy định của pháp luật.
Chúng tôi cũng sẽ tiếp tục theo dõi và cũng tiếp tục tuyên truyền.
Để mọi người tự giác chấp hành một cách tốt nhất.
Bên cạnh đó thì chúng tôi cũng sẽ tăng cường công tác tuần tra kiểm soát.
Để mà xử lý những doanh nghiệp không chấp hành hoặc chấp hành không đúng nội dung đã cam kết. Không răng cắn.
Với những động thái quyết liệt, vừa tuyên truyền mạnh mẽ, vừa đẩy mạnh ra quân tuần tra xử lý.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Đồng Nai quyết tâm ngăn chặn nạn xe quá khổ quá tải.
Góp phần đảm bảo trật tự an toàn giao thông trên địa bàn.